Nông thôn mới cần phải thực sự nâng cao mức sống, vật chất, tinh thần của người dân.
Nông thôn mới cần có tổ chức sản xuất hợp lý, xây dựng cuộc sống của người dân tốt hơn, bình đẳng.
Giữ vững bản sắc văn hóa, đảm bảo môi trường, đặc biệt là đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội ở nông thôn.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Triển khai chương trình Mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhận định trong thời gian qua.
Bộ mặt nông thôn đã thay đổi nhiều, nhiều mô hình xây dựng nông thôn mới đã được triển khai.
Và đạt được những kết quả rất đáng trân trọng.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện vẫn còn rất nhiều bất cập, hạn chế mà Thủ tướng đã chỉ rõ.
Đó là một số nơi chưa quan tâm đến tổ chức hoạt động sản xuất của nhân dân.
Đời sống văn hóa của nhân dân còn nghèo nàn, mai một, chạy theo kinh tế thị trường.
Chưa quan tâm đến văn hóa truyền thống của địa phương.
Một số nơi đánh giá nhìn nhận chưa nghiêm túc, chưa thực chất về xây dựng nông thôn mới.
Vẫn còn thể hiện bệnh thành tích.
Trong 5 năm tổng huy động làm nông thôn mới đến 1 triệu tỷ thì nợ khoảng 16 tỷ.
Thủ tướng đánh giá số nợ này không phải là cao nhưng lại không nhỏ với nông thôn.
Thủ tướng yêu cầu các tỉnh phải có phương án thanh toán nợ nần để giảm bớt khó khăn chung.
Trong xã hội hóa vận động sức dân, Thủ tướng yêu cầu không được huy động quá sức của người dân.